hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cách thức mời chào làm hồ sơ và thu tiền của các trường hợp có nhu cầu với số tiền từ 10 đến 30 triệu đồng, tùy loại chế độ trợ cấp hàng tháng, theo hình thức cho vay để tránh kiện cáo, thời gian làm thủ tục từ 6 đến 18 tháng.
Sau khi nộp tiền và hồ sơ cho ông Loạn, các trường hợp cũng được đưa đi kiểm tra sức khỏe tại bệnh viện mà không có hội đồng giám định.
Với thủ đoạn nói trên, từ năm 2014 đến năm 2017, thông qua Lê Thái Loạn, Dư đã nhận hồ sơ và tiền của gần 100 trường hợp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tổng số tiền đã nhận và chiếm đoạt gần 2,3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ba năm tù là mức án mà Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Dư, 61 tuổi, trú phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ trên lĩnh vực xây dựng nên trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2016 đến tháng 9 năm 2017.
Bị cáo Dư đã lợi dụng sự quen biết để lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Bằng thủ đoạn nói dối mình có quen biết với công ty cổ phần xây lắp và phát triển nhà Đà Nẵng, được bán các lô đất với giá nhà nước nên Dư muốn bán lại cho các bị hại giá hữu nghị.
Vì tin tưởng Dư nên nhiều bị hại đã đưa hàng trăm triệu đồng để đặt cọc tiền mua các lô đất ở quận Cẩm Lệ.
Ngoài ra, Dư còn nói dối với ông Bùi Lê Duy, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Phát triển Nhà Đà Nẵng, xin một tờ giấy mời với nội dung họp giải quyết công việc và sau đó viết thêm nội dung họp giải quyết công việc mua đất, khiến anh Lê Đình Thành, 52 tuổi, trú quận Hải Châu tin tưởng giao tiền cho Dư.
Cho đến ngày bị phát hiện, Dư đã lừa đảo 4 bị hại, chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, hành vi trộm cắp tài sản ở những nơi tôn nghiêm như đền chùa gần đây.
Xảy ra ngày càng nhiều. Gần đây nhất, Công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An đã bắt khởi tố đối tượng Thái Viết Hậu, sinh năm 1995, trú tại xã Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc, Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong 12 vụ trộm tài sản mà đối tượng thực hiện thì có tới vụ trộm hòm công đức tại các cơ sở tôn giáo trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Số tiền mất trộm tuy không lớn nhưng đã gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Rạng sáng ngày 2 tháng 9, tại chùa Đông Yên, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền trong hai hòm công đức. Đây là lần thứ hai chùa này bị mất trộm hòm công đức. Đầu năm 2018 một vụ lần và rằm tháng 7 năm Canh Tý năm 2020 năm nay cũng đã.

Vi phạm tội. Khi thực hiện hành vi phạm tội thì đối tượng thường là bịt khẩu trang, mặc áo chống nắng.
Qua quá trình đấu tranh, đối tượng Hậu đã thừa nhận thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản, trong đó có 9 vụ trộm cắp tài sản trong các cơ sở tôn giáo tại các huyện thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh và 3 vụ trộm cắp tài sản trong các nhà dân.
Việc kịp thời bắt giữ đối tượng phạm tội đã được quần chúng nhân dân ghi nhận, nhất là các chức sắc, chức việc trong tôn giáo trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Tôi rất cảm ơn các cơ quan.

Công tác tuyên truyền, cơ sở tôn giáo cũng cần bố trí cử người trông coi thường xuyên để không bị kẻ xấu có điều kiện thực hiện hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết đã thu giữ 265 khẩu súng, hình dạng súng quân dụng, súng ngắn bằng nhựa cùng với hàng chục kg đạn nhựa, đạn thạch có khả năng giãn nở khi ngâm nước, vô cùng nguy hiểm, có tính sát thương cao để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Qua công tác trinh
phòng cảnh sát hình sự công an tp hà nội cho biết đã thu giữ hai trăm sáu mươi năm khẩu súng hình dạng súng quân dụng súng ngắn bằng nhựa cùng với hàng chục kg đạn nhựa đạn thạch có khả năng dãn nở khi ngâm nước vô cùng nguy hiểm có tính sát thương cao để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật